Rạng sáng nay ngày 10 tháng 6, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Đã dùng các thiết bị chuyên dụng để mở cửa thang máy và giải cứu thành công 6 người.
Đang bị mắc kẹt trong buồng thang máy gần 20 phút ra ngoài an toàn.
Vào lúc 4 giờ 30 phút cùng ngày, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Nhận được tin báo có người đang bị kẹt trong thang máy tại một căn hộ thuộc khu vực Thạnh Lợi, phường Phú Thứ.
Ngay lập tức, 8 cán bộ chiến sĩ và một xe chữa cháy đã nhanh chóng đến hiện trường thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ.
Tại hiện trường nơi xảy ra vụ việc, thang máy bị kẹt dưới tầng 1 và tầng 2 và có 6 người đang mắc kẹt bên trong.
Cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ nhanh chóng trấn an những người bị kẹt giữ bình tĩnh, không hoảng loạn.
Vừa triển khai thiết bị cố định cửa, dùng khóa mở cửa thang. Trước tiên thì mình kiếm vật cứng, mình tách cái cửa hở ra cho không khí nó lọt vào. Rồi mình lấy quạt gió thổi gió vào cho cung cấp oxy cho mấy cháu. Rồi cũng.
tại hiện trường nơi xảy ra vụ việc thang máy bị kẹt dưới tầng một và tầng hai và có sáu người đã mắc kẹt bên trong
tại hiện trường nơi xảy ra vụ việc thang máy bị kẹt dưới bình tĩnh không hoán loạn

Tâm lý là hoảng loạn, sợ sệt, rồi thở nhanh, rồi tâm lý không ổn định.
Cho nên hít thở rất là nhiều oxy và buồng cái diện tích thang máy thì nó nhỏ hẹp.
Cho nên là bằng biện pháp là nhanh nhất, chính xác để cứu nạn nhân trong những thời gian vàng.
Cũng như là giây vàng, phút vàng, giờ vàng để làm sao cứu nhanh nạn nhân để đạt được yêu cầu của cứu nạn.
Thang máy gia đình đã và đang được dùng vô cùng rộng rãi trong cuộc sống hiện đại.
Tuy nhiên, thang máy dù hiện đại đến đâu cũng là một thiết bị điện tử.
Đôi lúc cũng bị hỏng hóc hay những sự cố đáng tiếc.
Do đó, bên cạnh việc kiểm tra bảo dưỡng định kỳ, mỗi hộ gia đình, mỗi cá nhân cần trang bị cho bản thân.
Và gia đình những kiến thức, kỹ năng cần thiết để có thể ứng phó và xử lý kịp thời.
Trong những tình huống khẩn cấp cho sự an toàn của chính mình và mọi người xung quanh.